Xin chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, thời tiết các tỉnh Đông Bắc Bộ chưa có nhiều thay đổi.
Trời ít mưa và có nắng nhẹ vào trưa chiều, trời chỉ còn lạnh về đêm và sáng.
Sau đó từ trưa chiều ngày 21 tháng 11, một bộ phận không khí lạnh sẽ tràn về nước ta.
Khiến trời chuyển mưa và nhiệt độ giảm sâu.
Đến ngày 22 tháng 11 trời rét cả ngày và đêm, thậm chí vùng núi có nơi rét đậm.
Tương tự tại các tỉnh Tây Bắc Bộ, trong 2 ngày nghỉ cuối tuần trời có nắng vào trưa chiều.
Thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân.
Sau đó từ chiều tối 21 tháng 11, gió mùa bắt đầu ảnh hưởng tới.
Thì trời nhiều mây, có mưa rào và rông, đi cùng là nền nhiệt giảm nhanh, trời chuyển rét.
Dự báo trạng thái rét sẽ còn kéo dài trong cả tuần sau, quý vị cần chú ý để đảm bảo sức khỏe.
Với các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời giảm mưa nhanh trong 2 ngày tới.
Thời tiết thuận lợi cho người dân dọn dẹp nhà cửa, hong phơi nông thủy hải sản.
Sau đó từ đêm ngày 21 sang ngày 22 tháng 11, khi gió mùa tràn về thì mưa sẽ gia tăng tại đây.
Cùng với mưa và nhiệt độ giảm trở lại, trời lạnh, thậm chí có nơi sẽ chuyển rét ở các tỉnh phía bắc khu vực.
Trong khi đó, tại khu vực phía nam đèo Hải Vân, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Mưa xuất hiện rải rác, tập trung vào chiều tối ở các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa.
Còn trong ngày có nắng gián đoạn, người dân tranh thủ khoảng tạnh giáo để khắc phục hậu quả của đợt mưa kéo dài vừa qua.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến dưới ngưỡng 31 độ vào trưa chiều.
Đến với khu vực Tây Nguyên, mưa chỉ xuất hiện vài nơi với lượng không đáng kể.
Và thời điểm ban ngày trời có nắng với nhiệt độ ở trong khoảng 27 ba mươi độ.
Nhìn chung thời tiết thuận lợi cho người dân trong dịp cuối tuần này.
Còn tại Nam Bộ, do hoạt động của rãnh thấp xích đạo nên khu vực vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Tuy nhiên lượng mưa có xu hướng giảm hơn và chủ yếu xảy ra về chiều và tối.
Quý vị cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh có thể.
Đi kèm trong cơn rông.
Vào ban ngày khu vực vẫn còn nắng gián đoạn với nhiệt độ từ 30 đến 33 độ.
Có nơi trên 33 độ vào thời điểm trưa chiều.